Nhờ được canh tác và chăm sóc cẩn thận qua nhiều thế kỷ, nơi này đã sở hữu những thửa ruộng bậc thang đẹp nhất thế giới.
Bên cạnh đó, Mù Cang Chải còn có nền văn hóa địa phương sôi động.
Khi du khách tới đây sẽ có cái nhìn rõ nét hơn về cuộc sống của người dân bản địa.
Huyện Mù Cang Chải có gần 500 hecta ruộng bậc thang được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là danh lam thắng cảnh cấp quốc gia.
Dân số Mù Cang Chải có tới 90% là người dân tộc Mông.
Sự đa dạng về dân tộc đã tạo cho nơi đây có một nền văn hóa phong phú mang đậm bản sắc dân tộc.
Nhân dịp kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội và kỷ niệm 15 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam.
Tối ngày hôm qua 21 tháng 11, Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội phối hợp với một số đơn vị đã tổ chức khai mạc triển lãm với chủ đề.
Việt Thiền Thi, ngàn năm văn vật.
Triển lãm Việt Thiền Thi ngàn năm văn vật gây ấn tượng với khách tham quan bởi những hiện vật mang đậm dấu ấn văn hóa, lịch sử.
Đáng chú ý trong triển lãm là cuốn sách thơ thiền đời Lý Trần. Đây là ấn bản thơ thiền in trên giấy gió lớn nhất từ trước đến nay.
Ngoài ra còn có bộ ảnh minh họa in trên giấy gió cũng rất đặc sắc.
Bên cạnh đó, triển lãm còn giới thiệu các hiện vật tiêu bản trên các chất liệu gốm, sành, đất, trang trí theo lối dân gian được lưu giữ từ thời Lý Trần.
Triển lãm Việt Thiền Thi ngàn năm văn Phật mong muốn góp phần quảng bá các giá trị di sản, văn hóa của mảnh đất Thăng Long, Hà Nội.
Triển lãm sẽ kéo dài từ nay đến hết ngày 15 tháng 12 tại 50 Đào Duy Từ, Hà Nội.
Nhân kỷ niệm 250 năm ngày sinh và 200 năm ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du, Hội đồng gia tộc họ Nguyễn Tiên Điển và họa sĩ Nguyễn Tuấn Sơn đã tổ chức khai mạc triển lãm Hội họa truyện Kiều tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Buổi khai mạc có sự tham gia của đại diện các bộ, ban ngành, đại sứ quán các nước và những người yêu hội họa cũng như tác phẩm Truyện Kiều của đại thi hào Nguyễn Du.
Sáu tác phẩm được trưng bày tại triển lãm là kết tinh hơn 20 năm theo đuổi nghiên cứu, tìm tòi và sáng tạo về các nhân vật truyện Kiều của họa sĩ Nguyễn Tuấn Sơn.
Các tác phẩm không chỉ minh họa truyện Kiều mà vẽ theo cảm xúc với nhiều suy tưởng từ các nhân vật, câu chuyện quen thuộc.
Tranh kiều của Nguyễn Tấn Sơn có sự kết hợp giữa hội họa phương Tây và những giá trị mỹ thuật dân tộc.
triển lãm diễn ra đến hết ngày hai mươi ba tháng mười một
Với hơn 500 khách mời là các đầu bếp, chủ nhà hàng, đại diện các doanh nghiệp ẩm thực.
Ba đầu bếp đặc biệt đến từ Pháp, Hàn Quốc và một đầu bếp Việt Nam đã có buổi trình diễn và giao lưu chia sẻ ấn tượng về xu hướng ẩm thực hiện đại.
Đây được xem là sự kiện rất có ý nghĩa nằm trong chuỗi hoạt động của triển lãm du lịch qua các miền di sản văn hóa Việt Nam.
Năm 2020 do Hội Truyền thông thành phố Hà Nội cùng Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Hiệp hội Du lịch Việt Nam, Hiệp hội Đầu bếp chuyên nghiệp Hà Nội và một số đơn vị phối hợp tổ chức.
Ẩm thực là một phần quan trọng của văn hóa Việt Nam, là sự hội tụ của nghệ thuật ẩm thực từ nhiều vùng miền, dân tộc trên khắp đất nước.
Có sự tiếp nối giữa truyền thống và đương đại.
Tuy nhiên, trong cuộc sống hiện đại, ngày càng có thêm nhiều xu hướng ẩm thực mới, đa dạng hơn, phong phú hơn.
Buổi giao lưu ngày hôm nay chúng tôi mời ba đầu bếp, một là đầu bếp người Pháp, hai đầu bếp người Hàn Quốc, ba là đầu bếp Việt Nam.
Một cái phong cách mới là chúng tôi kết hợp ba món ăn này lại với nhau để đưa ra một cái dòng món ăn là fusion.
Khi khách hàng đến không phải chỉ chọn lựa món ăn Việt Nam hay chỉ chọn lựa món ăn Tây hay là món Hàn Quốc.
Mà có rất nhiều những cái văn hóa ẩm thực kết hợp lại với nhau.
Đó là cái mà tôi nghĩ rằng xu hướng trong thời gian tới thì món ăn Việt Nam sẽ phải kết hợp với cả rất nhiều các món ăn trên thế giới.
Để tìm ra một cái dòng ẩm thực làm sao để phục vụ cho khách hàng của chúng ta.
Có thể nói, trường phái ẩm thực kết hợp đã tạo ra một luồng gió mới.
Khi những đầu bếp quốc tế mang phong cách ẩm thực bản xứ và nhiều vùng khác nhau đến Việt Nam.
Họ cũng đã sáng tạo nhiều món mới trên nền tảng ẩm thực độc đáo của người Việt.
Điều này không chỉ làm đa dạng thêm nền văn hóa ẩm thực Việt.
Mà còn góp phần thúc đẩy, nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch Việt Nam.
Còn bây giờ chúng tôi xin được chuyển tới quý vị những tin tức quốc tế nổi bật.
Tối qua, theo giờ Việt Nam, hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20.
Đã khai mạc theo hình thức trực tuyến với sự chủ trì của quốc vương Salman của Ả Rập Xê Út.
Đây là lần đầu tiên một quốc gia Ả Rập đăng cai hội nghị thượng đỉnh G20.
Trong đó có sự tham gia của các lãnh đạo nhóm G20.
Trong 2 ngày họp, các nhà lãnh đạo G20 sẽ tập trung thảo luận việc sử dụng mọi nguồn lực.
Sự hợp tác để có thể ngăn chặn đại dịch covid mười chín.
Ngoài ra, lãnh đạo các nước cũng sẽ thảo luận về việc hợp tác thương mại, đầu tư, kinh tế số và phát triển bền vững.
Chống biến đổi khí hậu cũng là một trong những vấn đề hàng đầu trong chương trình nghị sự tại cuộc họp này.
Hội nghị thượng đỉnh G20 vốn thường được xem là dịp để các nhà lãnh đạo thế giới tương tác trực tiếp với nhau.
Tuy nhiên, giữa đại dịch COVID-19, sự kiện quan trọng này lại được rút gọn với các phiên họp trực tuyến có thời lượng ngắn.
Mà một số nhà quan sát gọi là cuộc ngoại giao kỹ thuật số.
Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide cho biết nước này hướng đến mở rộng Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Trong bối cảnh Trung Quốc và Anh cũng bày tỏ mong muốn tham gia hiệp định này.
Phát biểu trực tuyến tại hội nghị đối thoại doanh nhân trong khuôn khổ Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC ngày 20 tháng 11.
Thủ tướng Suga Yoshihide cho biết Nhật Bản mong muốn có một khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương.
Thông qua việc sớm hoàn tất hiệp định RCEP cũng như dần thực thi, mở rộng CPTPP trong năm chủ tịch sắp tới.
Ông Suga cũng nhắc lại, trong năm 2021, Nhật Bản là nước chủ tịch Hội đồng CPTPP.
Vì vậy, Nhật Bản có các ưu tiên chính sách của mình, bao gồm việc chuyển đổi số và hạn chế khí thải nhà kính.
Trước đó, người phát ngôn của Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết nước này cởi mở với việc gia nhập CPTPP.
Trong khi phía Anh giữa năm nay cũng thông báo ý định gia nhập CPTPP sẽ giúp nước này đa dạng hóa mạng lưới thương mại.
Bảo đảm lợi ích và duy trì vị thế trong tương lai.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, vào ngày hôm qua, Hàn Quốc xác nhận có hơn 30 ca mắc mới COVID-19.
Liên quan đến một trường luyện thi tại thủ đô Seoul.
Trong số những ca nhiễm mới có cả sinh viên và nhân viên nhà trường và 214 người có tiếp xúc gần với các bệnh nhân đã phải tự cách ly.
Nhiều khả năng số ca nhiễm sẽ còn tăng do.
Xét nghiệm vẫn đang được tiến hành.
Ổ dịch COVID-19 mới bùng phát ở Noryangjin, tây nam thủ đô Seoul.
Chỉ một ngày trước khi Hàn Quốc tổ chức kỳ thi tuyển giáo viên trung học và phổ thông.
Kỳ thi vẫn được tổ chức theo kế hoạch nhưng được tăng cường các biện pháp giãn cách ở các điểm thi tuyển.
Trong khi đó, cùng ngày, Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-jong cho biết Hàn Quốc sẽ thúc đẩy hợp tác với Triều Tiên.
Sau khi phát triển được vaccine và thuốc chữa trị covid mười chín.
Tại cuộc họp với các chuyên gia y tế.
Bộ trưởng Lee In Jong nêu rõ khi Hàn Quốc có vaccine điều trị COVID-19 và phân phối được sản phẩm trong tương lai gần.
Thì một môi trường mới sẽ được thiết lập trên bán đảo Triều Tiên, nơi người dân và hàng hóa có thể lưu thông dễ dàng.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 không chỉ gây ra hệ quả nghiêm trọng cho nền kinh tế toàn cầu.
Làm đảo lộn cuộc sống của người dân mà còn thay đổi mọi thứ.
Ngay cả sự xuất hiện của ông già Noel trong dịp lễ Giáng sinh cũng không thể diễn ra như trước đây.
Tại Brazil, thay vì gặp mặt ông già Noel.
Và được ông trao quà đến tận tay, thì năm nay các em sẽ được gặp ông già Noel qua màn hình video.
Tại trung tâm mua sắm Norte Shopping ở Rio de Janeiro, trẻ em gặp ông già Noel thông qua màn hình cỡ lớn này.
Ông già Noel ngồi trong căn phòng riêng, lắng nghe nguyện vọng của các bé thông qua hình thức gọi FaceTime.
Sự thay đổi này nhằm bảo đảm an toàn cho trẻ trong các trung tâm thương mại và bảo vệ ông già Noel trong mùa.

Khi được trải nghiệm hình thức này rất hạnh phúc, cũng giống như khi họ nhìn thấy tôi ở ngoài đời.
Tôi nghĩ rằng chúng quá quen với hình ảnh và âm thanh trên TV, cho nên đây là điều hết sức bình thường.
Theo đại diện của Note Shopping, sau mỗi lần trải nghiệm, bố mẹ sẽ phải hướng dẫn trẻ rửa tay bằng xà phòng đề phòng lây lan dịch bệnh.
Dù không được gặp trực tiếp ông già Noel, nhưng hình thức mới này rất được các em nhỏ tại đây đón nhận.

trẻ em khi đến đây họ đã được gặp ông già noel nhưng hình thức mới này rất được các em nhỏ tại đây đón nhận
Theo Bộ Y tế, tại Việt Nam, công ty Nanogen tp Hồ Chí Minh hiện là một trong bốn nhà nghiên cứu sản xuất vaccine COVID-19.
Đang hoàn tất các yêu cầu để được Bộ Y tế chấp thuận cho phép triển khai thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 tiêm trên nhóm nhỏ người tình nguyện.
Dự kiến tháng 12 tới sẽ có đơn vị đầu tiên của Việt Nam đủ điều kiện được tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 trên người tình nguyện.
Nếu tiêm trên người tình nguyện cho kết quả tốt, thử nghiệm này sẽ hoàn thành vào cuối năm 2021.

Việt Nam có thể sản xuất vaccine COVID-19 vào đầu năm 2021.
Hiện việc sản xuất thực phẩm của thành phố Hà Nội mới chỉ đáp ứng khoảng 60% nhu cầu tiêu dùng, số còn lại phải nhập từ các tỉnh thành phố lân cận.
Vì vậy nguy cơ mất an toàn thực phẩm là rất lớn.
Báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết Tăng cường quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Từ năm 2016 cho đến nay, toàn thành phố Hà Nội kiểm tra hơn 520.000 cơ sở, trong đó phạt tiền trên
Cơ sở vi phạm với tổng số tiền phạt lên đến gần 135 tỷ đồng.
Khởi tố hàng chục vụ án và các bị can có hành vi sản xuất kinh doanh thực phẩm giả, kém chất lượng.
Tuy nhiên, để nâng cao hiệu lực hiệu quả trong công tác quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Thành phố Hà Nội cần tiếp tục tăng cường công tác thanh kiểm tra, xử lý nghiêm, kể cả về hình sự.
Các tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng các quy định về an toàn thực phẩm.
Gây ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng theo quy định của pháp luật.
Hà Nội hiện có 206 dự án nhà ở xã hội với quy mô xây dựng khoảng 168,7 nghìn căn.
Nhưng lại đang bị chậm tiến độ hoặc tạm dừng thi công.
Bài viết "Khan hiếm nguồn cung, giá nhà tăng nhẹ" trên báo Đại biểu Nhân dân.
Bộ Xây dựng đang báo cáo chính phủ hỗ trợ nhà ở giá thấp có diện tích nhỏ hơn 70 m hai.
Và giá bán 15 triệu đồng một m hai.
Các chuyên gia cho rằng đây là mức giá hợp lý, nhưng trong bối cảnh hiện tại thì không thực hiện được.
Vài năm trước, một số dự án cam kết bán với giá 20 triệu đồng một mét vuông đã không khả thi.
Bởi chi phí đầu tư dự án ngày càng tăng lên, để tạo lập được chỗ ở cho người lao động thu nhập thấp.
Ngoài chính sách hỗ trợ, nhà nước cũng phải quan tâm tháo gỡ điểm nghẽn về thể chế.
Pháp luật cho môi trường kinh doanh lành mạnh, minh bạch.
Đối với nhà ở xã hội, muốn tăng nguồn cung, cần sớm hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển nhà ở xã hội.
Nhất là phân khúc nhà ở xã hội cho thuê và thuê mua.
Báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay đăng tải thông tin loạn giao bán biển số giả.
Trên một số trang mạng, lời giao làm biển số giá rất hấp dẫn như là biển số nào cũng có.
Từ biển đỏ, biển xanh đến biển ngoại giao.
Giao hàng toàn quốc, làm xong trong ngày.
Thậm chí còn có trang chuyên quảng cáo mua bán biển số tràn lan trên Facebook.
Còn liên kết với một trang web khác để thu hút.
Thêm lượng khách hàng. Trước thực tế dùng biển số giả gây án và vi phạm luật giao thông.
Trong thời gian vừa qua, cũng như việc biển số giả giao bán dễ dàng trên mạng Internet.
Các chuyên gia cho rằng cơ quan chức năng cần xử lý nghiêm hành vi làm và bán biển số giả.
Để phòng hậu họa.
Thực trạng xe tải, xe chở vật liệu xây dựng vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phá hỏng hạ tầng giao thông đường bộ khiến người dân bức xúc.
Đòi hỏi cơ quan chức năng phải mạnh tay xử lý.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng dù nhiều trường hợp bị phạt nặng.
Với mức gần 100 triệu đồng nhưng lái xe vẫn tái phạm vì các doanh nghiệp vận tải đã bật đèn xanh.
Trong một tháng qua, Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội đã xử lý 273 trường hợp xe tải.
Xe chở rác không tuân thủ quy định.
Hiệp hội Vận tải Hà Nội đề nghị sau khi đã được nhắc nhở cảnh cáo mà các doanh nghiệp.
Chủ đầu tư vẫn để lái xe vi phạm thì cần tăng chế tài xử phạt với chủ doanh nghiệp.
Kèm các hình thức bổ sung như là tước giấy phép lái xe, tạm giữ phương tiện vi phạm.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục với những tiểu mục hấp dẫn khác.
Như điểm đến, môi trường xanh hay sống đẹp.
Xin mời biên tập viên Khánh Thư.
Thưa quý vị, thời tiết điển hình của miền Bắc trong những ngày gần đây là sáng sớm và đêm trời se lạnh.
ngày nắng giáo.
Nhiệt độ giao động từ 22 đến 24 độ, khá mát mẻ, rất thích hợp với những hoạt động ngoài trời.
Một số tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân cần đề phòng hạn chế ra ngoài đường vào buổi trưa do chỉ số tia UV cao gây hại cho da.
Và nội dung chi tiết sẽ có ngay sau đây.

Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thời tiết trong ngày Chủ nhật ở các tỉnh miền Bắc được dự báo vẫn là trạng thái tạnh ráo và có nắng cả ngày.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, phổ biến từ 28 cho đến 30 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành phía Tây, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Tuy nhiên, từ đêm nay trở đi sang đến ngày mai, một đợt gió mùa đông bắc mới sẽ tràn xuống nước ta.
Theo dự báo, thì cường độ của khối không khí lạnh lần này là tương đối mạnh.
Vì thế khi xuống đến nước ta, nó sẽ gây mưa cho hầu khắp các tỉnh miền Bắc.
Đồng thời nó cũng khiến toàn vùng chuyển rét về đêm vào sáng và đúng ngày đầu tuần.
Cũng giống như các tỉnh miền Bắc, hôm nay thời tiết ở Trung Bộ cũng khá ổn định.
Từ Thanh Hóa xuống đến Bình Thuận đều có chung kiểu thời tiết không mưa, trời có nắng từ sáng.
Nhiệt độ không quá cao, chỉ giao động từ 29 cho đến 31 độ.
Và cũng như miền Bắc, từ trưa và chiều mai trở đi, khối không khí lạnh sẽ tràn xuống miền Trung.
Gió đông bắc lại tương tác với địa hình đón gió của dãy Trường Sơn.
Vì thế từ Thanh Hóa xuống đến Quảng Ngãi lại có mưa trở lại.
Với khu vực Tây Nguyên, lúc này nhiệt độ ngoài trời giao động trong khoảng từ 21 cho đến 23 độ, trời se lạnh.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng không cao, chỉ từ 23 cho đến 26 độ.
Trong ngày hôm nay ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn duy trì tình trạng nắng giáo.
Về chiều và tối ở khu vực miền Tây Nam Bộ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Ở miền Đông Nam Bộ và các tỉnh Tây Nguyên chỉ có mưa một vài nơi.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên ổn định ở ngưỡng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển nước ta đều có tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Riêng khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác về chiều và tối.
Tuy nhiên, sang đến ngày mai khi có tác động của khối không khí lạnh mới tràn xuống.
Gió trên các vùng biển sẽ tăng cấp và biển động trở lại.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
Bên cạnh đó còn một món ăn hấp dẫn mỗi du khách khi đến đây.
Đó chính là bánh bèo.
Và trong tiểu mục điểm đến ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu xem tại sao món ăn này lại hấp dẫn đến như thế.
Quý vị, để làm được 1 kg giấy, người ta cần 100 lít nước và để làm được 1 tấn bột gỗ, người ta cần 2 tấn gỗ nguyên chất.
Và để tạo thành một ấn phẩm như báo, tạp chí hay các tờ rơi quảng cáo.
Người ta cũng sử dụng nhiều mực in, hóa chất và năng lượng.
Kết cục của các sản phẩm này thường được vứt bỏ ra môi trường.
Tuy nhiên, ở Hà Nội có một bạn trẻ đã tận dụng báo chí cũ.
Để tái chế lại thành những tác phẩm nghệ thuật có ý nghĩa.
Mời quý vị cùng đến với tiểu mục Môi trường xanh để hiểu rõ hơn về ý tưởng này.
Hàng chục năm nay.
Tờ báo đã gắn bó với bà Hồ Thị Dung.
Giúp bà có thêm nhiều thông tin trong cuộc sống.
Dù thời đại công nghệ và ở đâu.
Thì những tờ báo vẫn theo bà mỗi ngày.
Những tờ báo cũ đã đọc giờ có thêm nhiều ý nghĩa hơn.
Số báo cũ sẽ được bà Dung mang xuống cho bạn Nguyễn Thị Kim Hồng.
Những tờ báo sẽ bắt đầu một hành trình mới đầy màu sắc.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, không thể đến trường.
Để dạy cho các em nhỏ với một chút báo thừa có trong nhà.
Cùng với kinh nghiệm dạy trẻ làm tranh xe rán.
Kim Hồng đã phát triển thành những bức tranh nghệ thuật đầy ý nghĩa.
Tức là những bức tranh khác thì làm là xẻ dán.
Riêng bức Hy vọng thì kỹ thuật là cắt dán.
Tôi gửi gắm rất là nhiều ý tưởng vào bức tranh Hy vọng.
Bởi vì muốn nói lên cái nỗi niềm của mình không chỉ về môi trường này.
Tự nhiên mà cả cái tấm lòng của mình dành cho những người dân miền Trung nữa.
Khởi điểm cái ý tưởng của bức tranh đấy.
Đó là khi tôi xin được một số báo và tạp chí.
Trong đấy hình ảnh động vật hầu hết là đang.
Thứ nhất là giãy giụa vì môi sinh bị xâm lấn như là.
Rùa biển hoặc là những cái loài động vật.
Mà bị bắt rồi nhồi bông.
Con người bắt giết rồi nhồi bông.
Rồi trong đấy có cả những loài động vật.
Là đang bị đưa vào sở thú.
Để làm những cái thú vui cho con người.
Thì trong quá trình đấy tôi đã cố gắng.
Chọn những cái hình ảnh mà tôi cảm thấy.
Là nhiều xúc cảm nhất để đưa vào bức tranh của mình.
Những xúc cảm chỉ có được khi xuất phát.
Từ tình yêu thương và trải nghiệm.
Để dạy cho trẻ nhỏ yêu môi trường.
Bảo vệ môi trường thì lý thuyết là không đủ.
Cần có những trải nghiệm thực tế.
Và đúc rút ra ngay từ những người làm giáo dục.
Do chưa từng học qua trường lớp về nghệ thuật.
Nên trong thời gian đầu làm tranh.
Không tránh khỏi những lúc bị hỏng.
Nhưng thay vì vứt bỏ những chi tiết từ bức tranh.
Được Kim Hồng tận dụng lại.
Ở những bức tranh khác.
Kể cả chữ trong báo cũng được tận dụng.
Để làm nền cho các bức tranh.
Dù có lúc việc làm tranh tốn nhiều thời gian.
Cũng như không thể gọn gàng.
Nhưng việc tái chế này được gia đình ủng hộ.
Và hiểu hơn về bảo vệ môi trường.
Tôi thấy là ngoài cái.
Cũng có cái giá trị của nó.
Vì ngoài cái vấn đề vứt rác ra môi trường.
Bởi vì trong cái rác ta được có quan niệm là rác này sẽ phân hủy hết.
Bởi vì trong đó có mực in này.
Các cái thứ pháp.
Theo tôi nghĩ như thế.
Cho nên không phải là không ảnh hưởng.
Nhưng mà thực tế thì lượng cũng nhỏ.
Nhưng mà nơi này nó tạo thành một cái bức tranh nghệ thuật.
Mà trong cái bức tranh đó.
Nó cũng giáo dục về môi trường.
Thế mới cái hay.
Tôi thấy cái hay là hay ở chỗ đó.
Nhân đôi, nhân ba đó.
Nghệ thuật chỉ có giá trị khi nó phản ánh cuộc sống.
Và giúp cho cuộc sống tươi đẹp hơn.
Bức tranh hy vọng.
Đã được bạn trẻ Kim Hồng đấu giá thành công.
Toàn bộ số tiền từ việc bán tranh.
Sẽ được quyên góp cho một tổ chức.
Xây nhà chống lũ cho người dân miền Trung.
Mang hy vọng về một cuộc sống ổn định.
Trước tác động của biến đổi khí hậu.
Cảm thông với những đứa trẻ.
Phải tha phương cầu thực.
Nay đây mai đó cùng gia đình.
Dẫn đến việc học hành.
Làm quen với con chữ.
Là điều vô cùng xa lạ.
Ông Nguyễn Hữu Thời.
Người dân thường quen gọi ông là Ba Thời.
Ở phường Mỹ Bình.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã tự nguyện đứng ra mở lớp.
Để dạy cho các em con chữ.
Cũng như đạo đức làm người.
Việc làm ý nghĩa thiết thực ấy.
Đến hôm nay đã gần 25 năm. Tháng 8 năm 1995, lớp học tình thương này được hình thành. Học sinh của lớp học.